Mưa lũ đầu mùa tràn về gây ra những hậu quả vô cùng to lớn về người và tài sản ở vùng núi phía Bắc.
Sau một đợt nắng nóng, các tỉnh Bắc Bộ lại tiếp tục có mưa to đến rất to trong những ngày tới.
Dự báo nhiều địa phương vùng đồng bằng sẽ phải đối mặt với đợt lũ trên sông Hồng.
Trước tình hình trên, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống lụt bão đã chỉ đạo các tỉnh không được lơ là.
Và chủ động theo dõi tình hình mưa lũ.
Sáng ngày 15 tháng 7, mức nước đo được tại trạm quan trắc huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam là 2,4 m, cách mức nguy hiểm 2 m.
Với tình trạng mưa rông như hiện tại, cộng với thủy điện Hòa Bình xả lũ.
Thì mực nước sẽ dâng cao và đạt mức báo động 1, gây nguy hiểm cho người dân.
Trước diễn biến phức tạp của đợt mưa lũ lần này, tỉnh Hà Nam đã có công điện hỏa tốc.
Yêu cầu các địa phương thông báo cho bà con chú ý thủy sản nuôi trồng ven sông Hồng.
Cũng như cấm các bến đỏ ngang và.
Động khai thác cát trên sông. Nếu mà lũ bình thường mà lên đến bờ kè kia thì mức độ dây dợ này.
Mà nếu mà không có bão kèm theo thì không vấn đề gì.
Nếu mà có bão nữa thì chắc là không chống cự.
Chúng tôi cũng là thường trực nghiêm chỉnh để theo dõi diễn biến chặt chẽ của tình hình thời tiết.
Và các cái cảnh báo mưa lũ, xả điện, xả lũ ở trên thủy điện Hòa Bình để về.
Và có những thông báo kịp thời để cho các chính quyền và nhân dân địa phương.

Làm tốt công tác chuẩn bị.
Theo thống kê của Chi cục Thủy lợi tỉnh Nam Định.
Huyện Xuân Trường là địa phương chịu thiệt hại nặng nhất do là vùng trũng.
Với gần 2.000 hectare lúa bị ngập trên tổng số gần 4.400 hectare diện tích lúa đã gieo trồng.
Hiện tại mực nước đang tiếp tục dâng cao và đến chiều ngày 15 tháng 7 đã đạt mức báo động 3.
Rất có thể số diện tích này sẽ bị ảnh hưởng nặng nề.
Bây giờ gieo sạ là coi như những cái chỗ gieo rồi là coi như bỏ đi rồi đấy.
Bây giờ bà con đang đi là.
Điện lại đang đi lấy bùn để gieo trên sân rồi đưa xuống.
Mà cũng không biết là có được không.
Trong ngày thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật thì chúng tôi đã huy động tất cả các trạm bơm điện, bơm dầu.
Tập trung bơm tát để chống cho vụ mùa.
Còn với khu vực vùng triều thì tận dụng khi triều kiệt mở tối đa các cửa để tiêu thoát lũ nhanh nhất.
Nhưng rất là khó khăn trong đợt này thì đây là đúng dịp triều cường.
Và trên phía thượng nguồn xả lũ nên mực nước ở sông Hồng phía hạ du từ Xuân Trường, Giao Thủy.
Và sông Ninh của chúng tôi là liên tục ở mức báo động 2 và hôm nay đạt báo động 3.
Nên cái việc tiêu rút nước để cho chống úng trong vụ mùa gặp hết khó khăn.
Trước diễn biến phức tạp của đợt lũ trên sông Hồng, ngoài tích cực tiêu thoát nước cứu lúa.
Ban chỉ đạo phòng chống lụt bão các tỉnh cũng yêu cầu các thuyền phải neo đậu và không được phép ra khơi.
Các lồng bè của người dân cũng phải chú ý.

Trong mùa mưa bão, các hoạt động khai thác cát sỏi cũng bị cấm.
Tăng cường kiểm tra, nhắc nhở và ứng phó kịp thời với diễn biến của mưa lũ.